Các lực lượng Nga và Ukraine đã giao tranh dữ dội tại thành phố Soledar ở miền đông Ukraine.
Trong ngày hôm qua, một ngày sau khi nhóm quân sự tư nhân Wagner của Nga tuyên bố kiểm soát.
Hoàn toàn thành phố nổi tiếng với các mỏ muối ngầm này.
Vào ngày 10 tháng 1, nhóm quân sự tư nhân Wagner tuyên bố đã nắm quyền kiểm soát thành phố Soledar.
nhưng cho biết các nhóm kháng chiến Ukraine đang cố thủ ở trung tâm.
Ngày 11 tháng 1, Bộ Quốc phòng Nga cho hay các đơn vị đổ bộ đường không đã cắt đứt Soledar từ phía Bắc và phía Nam.
Tuy nhiên, quân đội Ukraine bác bỏ thông tin cho rằng Soledar đã thất thủ và khẳng định các tuyến phòng thủ của họ không bị chọc thủng.
Thành phố Soledar được xem là một bàn đạp để Nga tấn công thành phố Bakhmut gần đó.
Nơi lực lượng Ukraine đã cầm cự trong nhiều tháng và là trung tâm của các tuyến đường tiếp tế ở miền đông Ukraine.